Để thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh gắn liền với thực tiễn cuộc sống.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình cũng vừa tổ chức hội nghị sinh hoạt chuyên đề.
50 năm thực hiện di trúc Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969.
Hội nghị đánh giá tổng kết những thành tựu, bài học kinh nghiệm và biểu dương tập thể cá nhân điển hình.
Trong 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ôn lại và khẳng định thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước và những thành tựu trong sự nghiệp đổi mới, hội nhập quốc tế.
Mà Đảng và nhân dân ta đã tiến hành, làm rõ những kết quả đạt được.
Sau 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.